Ngày hôm nay 27 tháng 5, Trung tâm Y tế tp Cao Bằng cho biết đã tiếp nhận cấp cứu 9 học sinh phải nhập viện do ngộ độc thực phẩm.
Đây là các em học sinh của hai trường tiểu học Thị Xuân và Sông Hiến 1.
Trước đó vào ngày 2 tháng 5, sau khi ăn và ngủ trưa, nhiều em học sinh có biểu hiện đau bụng, buồn nôn và được đưa đến các cơ sở y tế.
Được các bác sĩ cấp cứu, hiện sức khỏe các em học sinh đã ổn định trở lại.
Được biết, hai trường Thị Xuân và Sông Hiến 1 đều ký hợp đồng cung cấp suất ăn cho học sinh với nhà hàng Tiến Binh ở phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Tri cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm tỉnh Cao Bằng đã lấy mẫu thức ăn xét nghiệm, làm rõ nguyên nhân học sinh phải nhập viện.
Ngành chức năng cũng đã đình chỉ hoạt động của nhà hàng Tiến Binh, nơi cung cấp suất ăn học sinh.